Dự án cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn với tổng mức đầu tư hơn 12.000 tỷ đồng chính thức được thông xe kỹ thuật, nhanh hơn 3 tháng so với kế hoạch được giao.
Mời quý vị khán giả cùng nhìn lại toàn cảnh tuyến cao tốc hiện đại này qua những hình ảnh sau đây.
Dự án cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn dài khoảng 64 km, vận tốc thiết kế 100 km trên giờ, tổng mức đầu tư hơn 12.000 tỷ đồng, chạy song song với quốc lộ 1A.
Mặt đường rộng 25 m, gồm 4 làn xe và 2 làn dừng khẩn cấp. Dự kiến tuyến cao tốc thu phí trong 17 năm, từ năm 2020 đến năm 2037, với 5 mức phí, thấp nhất là 2.000 đồng một km với xe từ 9 chỗ ngồi trở xuống, cao nhất là 7.200 đồng một km với các loại xe tải trọng lớn như xe container.
Cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn nằm trong quy hoạch của cao tốc Hà Nội Lạng Sơn, nối từ Hà Nội tới cửa khẩu Hữu Nghị, tỉnh Lạng Sơn và sẽ kết nối với tuyến cao tốc quốc tế Hữu Nghị Nam Ninh của Trung Quốc.
Nhằm tăng cường phát triển kinh tế xã hội và thông thương giữa hai nước.